các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để có tiền trả nợ, các đối tượng đã tham gia hội những người vỡ nợ muốn làm liều, rồi hẹn nhau đến huyện Krông Năng để gây án. Từ năm 2014 là em đánh sóc đĩa ở các tỉnh phía Bắc và năm 2016 em đi nước ngoài, em đánh ở nước ngoài, và khi mà em về tới Việt Nam là vẫn là con đường đấy, em đánh tiếp. Tổng cộng em nợ 19 tỷ. Thời gian gần đây thì các chủ nợ đòi nợ em xiết quá. Vào cái trang hội vỡ nợ thích làm liều, em gặp một bài đăng anh em vỡ nợ có chung máu lên Đắk Lắk, tôi có một kèo để anh em làm lại từ đầu. Và em đi từ Bình Dương lên đây. Em đã vay tiền ở mấy bên công ty tài chính, tổng cộng là em nợ gần 100 triệu ạ. Không có khả năng chi trả thì bị khủng bố về tinh thần và người thân và gia đình nữa. Sau khi mất khả năng chi trả thì ngày mùng.
Duyệt sinh năm 1998, quê quán ở Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, về hành vi trộm cắp tài sản và hủy hoại tài sản. Vào tháng 9 năm 2022, Hùng, Huy và Duyệt quen nhau trên mạng xã hội trong một nhóm cũng có tên là Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Ba đối tượng đều không có nghề nghiệp ổn định, sống lang thang, ăn chơi nợ nần.
Đối tượng Huy đã gọi điện cho Hùng để lên kế hoạch đột nhập lấy trộm tài sản.
Sau một thời gian bàn bạc, các đối tượng nhắm đến một phòng công chứng trên địa bàn quận Long Biên.
Quen Hùng qua một người bạn ở trên mạng xã hội Facebook, qua trên hội nhóm Hội Giờ Nữ. Các bạn nên lên chỗ Hồ Sài Đồng.
Em đón bạn Duyệt, bạn Huy đến địa điểm đấy.
Các bạn ấy vào làm nhưng mà không được. Đến ngày hôm sau.
Các bậc phụ huynh cũng cần quan tâm và có định hướng phù hợp khi con em sử dụng mạng xã hội.
Tránh bị ảnh hưởng bởi những thông tin nguy hại đang tràn lan trên mạng xã hội.